Thưa quý vị, từ ngày 31 tháng 12, hành vi cho thuê mượn ví điện tử sẽ bị phạt tiền.
Thị trường Việt Nam đang chứng kiến một đợt giảm mạnh lượng xăng dầu nhập khẩu từ 7 thị trường lớn.
Sau vụ việc, Coco Bay Đà Nẵng chính thức thừa nhận không thực hiện được việc chi trả lợi nhuận cho khách hàng.
Vấn đề pháp lý với loại hình bất động sản mới là Condotel, Officetel đã lộ rõ nhiều lỗ hổng.
Sau đây là nội dung chi tiết.
Tại các ngân hàng thương mại, tỷ giá đô la Mỹ duy trì ổn định trong khi giá đô la Mỹ trên thị trường tự do tiếp tục tăng.
Trong khi Vietcombank và BIDV cùng niêm yết giá đô la Mỹ ở mức 23.140 đến 23.260 đồng một đô la Mỹ nếu mua, bán bằng hình thức chuyển khoản và ở mức 23.110 đồng.
Nếu mua bằng tiền mặt thì trên thị trường tự do, giá đô la Mỹ lại tăng 5 đồng ở chiều mua vào và 15 đồng chiều bán ra so với hôm qua.
Sau khi giá gà công nghiệp giảm sâu trong tháng 9 vừa qua, nhiều hộ chăn nuôi giảm quy mô tái đàn khiến sản lượng gà giảm mạnh tới hơn 30%.
Đây là nguyên nhân khiến cung không đủ cầu, làm giá gà công nghiệp tăng mạnh trong những ngày gần đây.
Trong tháng 9 đã có lúc giá gà công nghiệp giảm xuống chỉ còn 11 đồng một kg.
Với những mức giá đó, người nuôi gà đã thua lỗ nặng.
Tuy nhiên, hiện giá gà công nghiệp đã tăng lên mức 36 đồng một kg hơi.
Giá gà đang tăng lên từng ngày bởi trước đó, giá gà công nghiệp còn giao dịch ở mức 34 đồng một kg hơi.
Trước tình trạng giá thịt lợn liên tục tăng cao, giải pháp nhập khẩu thịt lợn lại tiềm ẩn nhiều vấn đề mới.
Bởi khi nhập thịt lợn, giá lợn ở Việt Nam ngày càng thấp so với Trung Quốc.
Lúc đó thương lái sẽ bằng mọi cách vận chuyển lợn từ Việt Nam sang Trung Quốc.
Hiện tại, nhiều doanh nghiệp cung cấp thực phẩm như Vissan, Sagifood, Sacha đều khẳng định đã có kế hoạch nhập khẩu thịt lợn từ Brazil, Mỹ, Tây Ban Nha, Bỉ và Canada.
Tuy nhiên, giá thịt lợn ở Trung Quốc càng cao, nguồn thịt ở thị trường Việt Nam sẽ càng thiếu do thương lái vận chuyển lợn sang Trung Quốc nhiều hơn.
Theo số liệu mới nhất từ Tổng cục Hải quan, 7 thị trường cung cấp xăng dầu lớn cho Việt Nam đều có sự sụt giảm mạnh cả về lượng và kim ngạch.
Kéo theo kim ngạch nhập khẩu mặt hàng này trong 10 tháng giảm 19,8% về lượng và giảm 27,6% về kim ngạch so với cùng kỳ năm ngoái.
Hầu hết các thị trường mà Việt Nam nhập khẩu xăng dầu trong 10 tháng năm 2019 đều sụt giảm.
Trong đó hai thị trường lớn nhất là Hàn Quốc đạt 2,05 triệu tấn, trị giá 1,33 triệu đô la Mỹ, giảm 12,2% về lượng.
Và Malaysia với 2,18 triệu tấn, trị giá 1,29 triệu đô la Mỹ, giảm 23,9% về lượng so với cùng kỳ năm ngoái.
Theo Nghị định 88 có hiệu lực từ ngày 31 tháng 12, hành vi thuê, cho thuê, mượn, cho mượn hoặc mua bán thông tin từ 1 đến 10 ví điện tử hoặc hơn sẽ bị phạt nặng.
Theo nghị định này, vi phạm quy định về trung gian thanh toán không có giấy phép bị phạt tiền từ 150 đến 250 triệu đồng.
Thuê, cho thuê, mượn, cho mượn ví điện tử hoặc mua bán thông tin ví điện tử từ một đến dưới 10 ví, mức phạt tiền từ 20 đến 30 triệu đồng.
Theo Ban thực hiện chính sách bảo hiểm y tế.
Bảo hiểm xã hội Việt Nam, việc gian lận trục lợi quỹ bảo hiểm y tế ảnh hưởng đến việc sử dụng quỹ bảo hiểm y tế, đến quyền lợi của người bệnh.
Uy tín của ngành y tế đang là vấn đề nhức nhối chưa thể giải quyết triệt đề.
Tình trạng lạm dụng trục lợi tại nhiều địa phương với các hình thức thu gom bệnh nhân của các bệnh viện, lập khống hồ sơ, mượn thẻ để khám chữa bệnh vẫn tiếp tục diễn ra.
Hệ thống thông tin giám định bảo hiểm y tế đã phát hiện nhiều dấu hiệu gian lận về cấp thuốc, chiếm dụng tiền bảo hiểm y tế, thậm chí có người đi khám chữa bệnh đến 150 lần một năm.
Vừa qua, Coco Bay Đà Nẵng là dự án Condotel đầu tiên mà chủ đầu tư thất hứa với khách hàng về cam kết lợi nhuận khi hai bên ký hợp đồng mua bán.
Vài ba năm trước, loại hình bất động sản này trở nên sốt nóng trên thị trường cũng chính nhờ những điều khoản cam kết lợi nhuận khá cao này.
Theo VCCI, vấn đề sửa luật để hoàn thiện pháp lý cho Condotel, Officetel tiếp tục nhận được nhiều kiến nghị. Nhằm đáp ứng yêu cầu thực tiễn, cần bổ sung vào dự thảo về chế độ sử dụng đất và cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất đối với các loại hình bất động sản mới ở Việt Nam như căn hộ du lịch Condotel, công trình văn phòng kết hợp lưu trú Officetel. Condotel có đủ điều kiện giao dịch theo luật đất đai năm 2013 nhưng lại gặp một nút thắt rất lớn.